Nhân kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ phát động phong trào Tết trồng cây ngày 11 tháng 1.
Tại trường Trung học phổ thông Tam Nông, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Viện Môi trường và Năng lượng tái tạo phối hợp với Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Tổ chức chương trình Sứ giả môi trường, phát động toàn dân tham gia phong trào.
Trồng đường cây Bắc Hồ lần thứ nhất tại Phú Thọ.
Phong trào đường cây Bác Hồ nhằm vận động các cơ quan, doanh nghiệp, người dân trên cả nước.
Tích cực trồng cây trên các tuyến đường mang tên Bác.
Các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ nhằm nâng cao ý thức trách nhiệm bảo vệ môi trường.
Chống biến đổi khí hậu.
Đây là hoạt động đầu tiên nằm trong chuỗi hoạt động của chương trình trên địa bàn cả nước.
Sau một tháng phát động, ban tổ chức đã nhận được 11.000 cây.
Từ các tổ chức cá nhân đơn vị vào quỹ cây.
Những hàng cây được trồng không chỉ tạo cảnh quan bóng mát cho người dân.
Mà còn góp phần hình thành những hộ lan tự nhiên, bảo đảm an toàn cho người tham gia giao thông.